Thưa quý vị, Công an huyện Bù Đăng đang phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Phước.
Và các lực lượng chức năng tiến hành làm rõ vụ ẩu đả dẫn đến chết người xảy ra tại thôn 4 xã Bình Minh, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân là ông Văn Bá Hạnh, thường gọi là Thành, ở xã Bình Minh, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Vào sáng ngày hôm qua, trong lúc nhậu, giữa ông Hạnh và ông Trần Văn Việt, 54 tuổi, trú cùng xã xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Ông Việt đã lấy cây củi đánh nhiều lần vào vùng đầu và người khiến ông Hạnh tử vong.
Ông Việt đã đến cơ quan công an xã Bình Minh tự thú, hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Đang trên đường vận chuyển thuê ma túy, Lường Văn Long đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp cùng phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Theo đó, vào hồi 19 h ngày 12 tháng 5.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lường Văn Long về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ hơn 247 gram heroin và hơn 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Long khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng không rõ tên tuổi với giá 1 triệu đồng.
Sau khi nhận ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh gửi về, Lý Đức Nghĩa, chú phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Thuê phòng trọ rồi cùng Lý Hữu Đăng bán lại cho các con nghiện.
qua kiểm tra lực lượng công an đã phát hiện
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ trong phòng nhiều bọc ni lông, bên trong chứa hơn 51 gram ma túy dạng ketamin và MDMA.
Cùng nhiều tang vật liên quan đến hoạt động mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy của các đối tượng.
Sáng ngày 14 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với Nghĩa và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đăng để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Trần Thị Ngọc Châu trú tại xã Hòa An, huyện Phú Hòa.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên khởi tố bắt tạm giam.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cũng đã khởi tố Nguyễn Thị Thể.
Trú tại thành phố Tuy Hòa về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ cuối năm 2013 đến năm 2020, Châu vay tiền của Thể để làm ăn và trả nợ tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 11 năm 2020, do mất khả năng thanh toán nên Châu bỏ trốn khỏi địa phương.
Quá trình điều tra, cơ quan công an phát hiện Nguyễn Thị Thể đã có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khi cho Châu vay với lãi suất cao gấp 5 lần lãi suất cho phép, thu lãi hơn 1,7 tỷ đồng từ tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Như vậy, Nguyễn Thị Thể là người bị hại trong vụ lừa đảo nhưng lại là bị can trong vụ cho vay lãi nặng.
Từ Hải Phòng về Nam Định cướp xe máy, đối tượng Nguyễn Văn Tuấn trú tại.
An Dương, thành phố Hải Phòng đã bị công an thành phố Nam Định bắt giữ.
Sáng ngày 30 tháng 4, Tuấn bắt xe khách từ Hải Phòng về Nam Định rồi thuê và đổi nhiều xe ôm đi lòng vòng.
Để đánh lạc hướng cơ quan công an, đồng thời tìm con mồi là những người làm xe ôm.
Sau khi thuê được một xe ôm trở đến khu vực vắng người, Tuấn ra tay cướp xe máy của nạn nhân.
Rồi bỏ chạy về Hải Phòng lẩn trốn và bán chiếc xe máy vừa cướp được.
Qua điều tra truy xét, lực lượng công an đã bắt Nguyễn Văn Tuấn để làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Tuấn đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và tối ngày hôm qua, tổ tuần tra kiểm soát thuộc Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đã phát hiện và kịp thời.
Ngăn chặn một nhóm thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm chuẩn bị đánh nhau.
Trong số 8 đối tượng được mời về cơ quan làm việc thì có 7 đối tượng dưới 18 tuổi.
Các đối tượng này có mâu thuẫn trên mạng xã hội với một nhóm khác nên đã chuẩn bị hung khí và hẹn gặp để đánh nhau.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ hai dao tự chế tại hiện trường và ba dao tự chế cất giấu ở lề đường.
Ngoài hành vi trên, lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản về các vi phạm các lỗi không có gương chiếu hậu bên trái.
Bộ phận giảm thanh không đảm bảo quy chuẩn về tiếng ồn, không có giấy đăng ký xe, không đủ tuổi điều khiển xe mô tô và chở quá số người quy định.
Có thể thấy tội phạm thanh thiếu niên xảy ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Thời gian qua tại tỉnh An Giang cũng nổi lên tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên tụ tập thành nhóm.
Dùng mạng xã hội liên hệ và kích động nhau phạm tội, chuẩn bị sẵn hung khí để thanh toán nhau vì mâu thuẫn cá nhân.
Gây hoang mang cho người dân trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang đã phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương.
Các đơn vị tập trung đấu tranh, kiên quyết xử lý triệt để loại tội phạm này, góp phần trấn an dư luận.
Do có mâu thuẫn và nhiều lần bị nhóm Mi Đen đuổi đánh.
Nên đêm 17 tháng 1, Nguyễn Nguyên Thành tức Thành Sàm cùng hơn 10 đối tượng độ tuổi từ 15 đến 21.
Chuẩn bị hung khí chờ sẵn tại khu vực cầu Bằng Tăng, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên để trả thù.
Nhận nhầm một nhóm thanh thiếu niên là nhóm của đối thủ.
Nhóm của Thành đã xông ra rượt đuổi đánh chém, gây thương tích cho nhiều người, hậu quả là một người tử vong. Ngay trong cái vụ án này thì đã khởi tố bắt đối tượng là giết người, còn lại 10 đối tượng có liên quan thì cũng đang tiến hành.
Cũng vì phát sinh mâu thuẫn trong việc tranh chấp địa bàn làm ăn.
Nên Nguyễn Ngọc Quyên và bạn trai đã huy động thêm 10 đối tượng.
Mang nhiều hung khí đến nhà Võ Văn Tới để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc hỗn chiến.
Tới bị đâm chém nhiều nhát dẫn đến tử vong tại chỗ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 28 đối tượng với 7 tội danh.
Như giết người, gây dối trật tự công cộng, bắt giữ người trái pháp luật, tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Trong một cái vụ án là 13, 14 đối tượng tham gia đấy là coi như là.
Sau gây án xong bỏ trốn còn tổ chức sử dụng ma túy chung với nhau.
Điều đó thể hiện là cái tính côn đồ, cái tính manh động, cái tính liều lĩnh, coi thường pháp luật của cái nhóm đối tượng này.
Các đối tượng trong các vụ án trên đa phần có trình độ học vấn thấp.
Cha mẹ ly hôn, thiếu sự quan tâm giáo dục của gia đình.
Không có việc làm ổn định và thường tụ tập với nhau để sử dụng ma túy.
Đây có thể được xem là một trong những nguyên nhân dẫn dắt các đối tượng thanh thiếu niên sa vào con đường phạm tội. Hiện nay, ban giám đốc cũng đã chỉ đạo.
Trong đó thì phòng cảnh sát hình sự là chủ công để tổ chức tuần tra kiểm soát vào ban đêm, phối hợp tuần tra trên các cái 11 huyện thị để kịp thời phát hiện ngăn chặn cái tội phạm thanh thiếu niên.
Đặc biệt là tội phạm đường phố như hiện nay nó đang có cái chiều hướng diễn biến phức tạp.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an để ngăn chặn các nhóm tội phạm thanh thiếu niên.
Rất cần sự quyết tâm đồng lòng, chung sức của cả cộng đồng trong công tác tuyên truyền vận động.
Giáo dục thanh thiếu niên tại địa phương, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, góp sức cùng lực lượng công an.
Làm trong sạch địa bàn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Đồng Nai vừa di lý đối tượng Bùi Thị Xuân.
Từ thành phố Hà Nội về Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bùi Thị Xuân bị truy nã đặc biệt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2014 đến năm 2020, Xuân nhiều lần vay của bà Nguyễn Thị Ngọc hơn 1,5 tỷ đồng nhưng né tránh không trả.
Công an tỉnh Đồng Nai vào cuộc điều tra xác định hành vi của Bùi Thị Xuân có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên thời điểm trên, Xuân đã trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 9 tháng 5 vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với Công an thành phố Hà Nội bắt giữ Bùi Thị Xuân khi đang lẩn trốn tại xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Tòa án Nhân dân tp Hcm vừa mở phiên sơ thẩm xét xử và tuyên phạt bị cáo Trần Văn Bang, sinh năm 1961.
Trú tại quận Bình Thạnh, tp hcm, 8 năm tù về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, Trần Văn Bang đã có hành vi tàng trữ, soạn thảo, đăng tải và phát tán trên mạng internet.
Các bài viết có nội dung tuyên truyền xuyên tạc phỉ báng nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tp hcm.
Trần Văn Bang đã sử dụng ba tài khoản Facebook gồm Trần Bang, Bang Trần và Trần Josh để soạn thảo đăng tải 39 bài viết.
Có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, phỉ báng nói xấu chính quyền nhân dân, thông tin sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Liên quan đến vụ việc còn có các đối tượng Phạm Thị Đoan Trang và Phạm Chí Thành.
Các đối tượng này có hành vi soạn thảo, biên tập, phát hành và tặng cho Trần Văn Bang một số tài liệu có nội dung vi phạm pháp luật.
Liên quan đến vụ việc bảo vệ đánh nhau với người dân tại cảng biển An Thới, thành phố Phú Quốc gây xôn xao dư luận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố bắt tạm giam 8 đối tượng gây rối trật tự công cộng để phục vụ cho công tác điều tra.
Trước đó vào chiều ngày 26 tháng 4, rất nhiều người dân tập trung tại cảng biển An Thới phản đối biểu giá dịch vụ cảng biển của công ty Namas An Thới.
Với mức giá tăng cao gây khó khăn cho các hộ kinh doanh tại cảng.
Giữa lực lượng bảo vệ của công ty và các hộ kinh doanh đã xảy ra xô xát đánh nhau làm ba người bị thương.
Hiện công an thành phố Phú Quốc đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà.
Rịa Vũng Tàu đang tiến hành điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nạn nhân là người phụ nữ đã bị chiếm đoạt hàng chục triệu đồng khi tin lời thầy phép online có cách làm cho tiền của mình tăng thêm.
Theo hồ sơ, Hoàng Thị Ngọc Anh, chú tại phường Long Tâm, thành phố Bà Rịa, tìm đọc trên mạng các hình thức lừa đảo.
Sau đó liên hệ với một người bạn tên là Mỹ, là tên đã thay đổi, với nội dung có quen một người thầy trên mạng.
Chỉ cần chuyển tiền cho thầy làm phép thì số tiền sẽ tăng lên.
Do nhẹ dạ nên chị Mỹ đã nhiều lần chuyển khoản cho Ngọc Anh với tổng số tiền hơn 57 triệu đồng.
Sau nhiều lần chuyển tiền nhưng chưa thấy nhận được tiền, chị Mỹ đã đến cơ quan công an tố giác hành vi của Ngọc Anh.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an xã Thuận Thới, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long tiếp nhận tin báo của một nạn nhân sinh năm 2006.
Về việc vừa bị một đối tượng dùng dao đe dọa khống chế và cướp một xe mô tô tại đoạn đường thuộc ấp Vĩnh Thuận, xã Thuận Thới.
Huyện Trà Ôn.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng trên địa bàn tiến hành chốt chặn truy bắt và phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Bình.
Đang điều khiển xe vừa cướp được lưu thông trên đoạn đường thuộc tuyến quốc lộ 54, khu vực ấp Vĩnh Thành, xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn nên tiến hành bắt giữ.
Bước đầu đối tượng khai nhận sau khi thực hiện vụ cướp trên và đang trên đường đi tìm nơi tiêu thụ xe thì bị công an phát hiện và bắt giữ.
Lực lượng công an đã thu giữ được xe mô tô bị cướp cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Được biết Bình là đối tượng nghiện ma túy ở địa phương, thường xuyên trộm cắp và đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một trường hợp lái xe vi phạm không nhường đường cho ưu tiên đi làm nhiệm vụ và vi phạm nồng độ cồn vừa bị Cục Cảnh sát Giao thông lập biên bản xử lý.
Theo đó, vào khoảng 15 h 42 phút ngày 13 tháng 5 tại km 38 + 100 cao tốc Hà Nội Thái Nguyên, khi đang thực hiện.
Tuần tra kiểm soát lưu động trên tuyến, lực lượng cảnh sát giao thông phát tín hiệu ưu tiên để các phương tiện đang di chuyển cùng chiều phía trước.
Nhường đường cho xe ưu tiên thì xe ô tô tải mang biển số 20C đang di chuyển phía trước không chịu nhường đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã dùng loa để yêu cầu phương tiện chấp hành, tuy nhiên lái xe vẫn không chịu nhường đường.
Chạy được khoảng 1 km, lái xe này mới nhường đường cho xe ưu tiên. Sau đó tổ công tác đã dừng xe để kiểm soát.
Lái xe trú tại tỉnh Thái Nguyên xuất trình đầy đủ các loại giấy tờ có liên quan.
Khi kiểm tra nồng độ cồn, lực lượng chức năng phát hiện lái xe vi phạm ở mức 0,320 mg trên lít khí thở.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đối với lái xe về hai hành vi vi phạm: không nhường đường xe được quyền ưu tiên.
Khi đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ và điều khiển xe trên đường mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Với vi phạm trên, lái xe bị tạm giữ phương tiện 7 ngày, tước giấy phép lái xe 17 tháng và phạt tiền đến 24 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tình trạng thanh thiếu niên học sinh điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Nghệ An có chiều hướng gia tăng.
Và trước thực trạng đó, Công an Nghệ An đã phối hợp với các lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Tụ tập dàn hàng ngang, lạng lách đánh võng, không đội mũ bảo hiểm, che tháo biển số, mang theo hung khí. Đó là những hành vi của hàng chục thanh thiếu niên vừa bị lực lượng.
Công an Nghệ An khuyến cáo phụ huynh cần quan tâm kịp thời nhắc nhở con em mình, phối hợp chặt chẽ với nhà trường và lực lượng chức năng có biện pháp giáo dục quản lý các em, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.